Rồi phân phối lại cho các cơ sở giải trí hay khách hàng có nhu cầu để kiếm lời.
Tại thời điểm kiểm tra, Trang không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số khí cười nói trên.
Ngày 20 tháng 11, Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành bao vây khu đất trống thuộc khóm 6 phường 1 thành phố Cà Mau.
Và triệt xóa tụ điểm đá gà với nhiều đối tượng tham gia.
Tại hiện trường có 23 đối tượng bị tạm giữ vì có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ số tiền hơn 14 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đã được bàn giao cho đội nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Cà Mau và Công an phường 1 xử lý theo quy định.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Nho Quan của tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Văn Bản.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Cao, xã Gia Tường, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài Thượng, xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Nguyễn Huy Triều, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng, xã An Vĩ, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho.
Những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.